Để bảo đảm cho sự an toàn cho các công trình trong mùa mưa lũ năm 2016, từ ngày 25 tháng 11 tới ngày 30 tháng 11.
Công ty Thủy điện Quảng Trị sẽ tiến hành xả nước qua tràn điều tiết hồ chứa Thủy điện Quảng Trị.
Và hiện nay thì các biện pháp bảo đảm an toàn cho vùng hạ du cũng đã được đơn vị triển khai kịp thời.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau những đợt mưa lớn trong thời gian qua, mực nước trong lòng hồ chứa thủy điện Quảng Trị đạt cao trình gần 480 mét.
Tương đương 162 triệu mét khối. Đây là mực nước đang ở mức an toàn cho phép.
Nếu như những ngày tới mưa lớn tiếp tục diễn ra thì công ty Thủy điện Quảng Trị sẽ tiến hành xả nước điều tiết hồ chứa.
Tuy nhiên, lưu lượng nước xả điều tiết sẽ không ảnh hưởng đến an toàn vùng hạ du. Nếu như mà xả điều tiết.
Thì cái mức xả nó sẽ nhỏ hoặc bằng là cái mức lưu lượng lũ sẽ về trên hồ. Vì vậy cho nên là việc điều tiết, xả điều tiết hồ chứa là không ảnh hưởng đến cái vùng hạ du. Trong 4 năm trở lại đây, chưa năm nào hồ chứa thủy điện Quảng Trị đạt cao trình như hiện nay.
Sau 3 đợt mưa lũ vừa qua, mỗi đợt hồ chứa thủy điện Quảng Trị đã tích nước chặn lũ với 40 triệu mét khối nước đổ về hạ du.
Vì vậy, hồ chứa thủy điện đã góp phần tích cực trong việc ngăn lũ ngay từ đầu nguồn.
Để bảo đảm an toàn cho công trình, công ty đã có kế hoạch xả lũ điều tiết cụ thể, bảo đảm an toàn tuyệt đối nếu lượng.

Những ngày này, lưu lượng nước đổ về hồ chứa tương đương với lượng nước xả cho hai tổ máy phát điện hoạt động là 20 mét khối trên giây.
Điều này sẽ giúp công ty hoàn thành vượt mức kế hoạch sản xuất điện, đồng thời góp phần tích cực trong việc bổ sung nguồn nước tưới.
Phục vụ sản xuất vụ đông xuân và hè thu năm 2017 cho vùng đồng bằng Triệu Phong, Hải Lăng và thị xã Quảng Trị.